các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sang đến ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục yếu đi, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển trở lại.
Cộng thêm cả miền Bắc trời có nắng từ sớm, nền nhiệt vì thế sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phía Đông và cả thủ đô Hà Nội phổ biến trong khoảng 25 27 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng 27, 28 độ.
Và với mức nhiệt như vậy, Bắc Bộ chỉ còn rét về đêm và sáng.
Khối không khí lạnh yếu đi, những cơn mưa ở miền Trung sẽ giảm dần.
Trong đêm nay, ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Khánh Hòa, trời vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng mưa thì chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng duy trì ở mức thấp.
Trong khoảng từ 15 đến 18 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ trong khoảng 18 đến 20 độ, trời vẫn rét về đêm và sáng.
Sang đến ngày mai, khi mà khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Cộng thêm với sự phát triển và mở rộng trở lại của vùng áp thấp phía Tây.
Miền Trung trời sẽ rứt hẳn mưa và chuyển nắng trở lại.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng thêm từ 3 đến 5 độ lên mức 25-26 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ cũng tăng trở lại mức 27, 28 độ.
Khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ từ 29 đến 31.
Lui xuống phía Nam sang đến ngày mai khi mà khối không khí lạnh yếu dần, không còn khuếch tán xuống.
Hai khu vực là Nam Bộ cũng như là cả khu vực Tây Nguyên, trời sẽ có nắng từ sớm và nhiệt độ tăng dần trở lại.
Cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến từ 29 đến 32 độ, ở khu vực Nam Bộ là 33 đến 34 độ.
Với đà tăng nhiệt như vậy thì nắng nóng sẽ quay trở lại các tỉnh thành Nam Bộ trong từ 1 đến 2 hôm tới.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi.
Gió trên các vùng biển cũng giảm cấp dần.
Ở hai khu vực là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, trong đêm nay và ngày mai gió sẽ giảm xuống còn cấp 5.
Sóng biển vẫn duy trì ở mức 2 m đến 2,50 m nên biển vẫn còn động.
Dự báo đến sáng ngày mười tháng 4, gió trên hai vùng biển này sẽ giảm xuống dưới cấp 5 và biển không còn động nữa.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
nhưng thử thách này chắc mình không cũng có hoa mặt knitting
và người nga này sẽ chỉ mình